Tỉnh Tuyên Quang sẽ đầu tư trên 86 tỷ đồng nhằm hỗ trợ đầu tư cơ sở hạ tầng như giao thông, thủy lợi, nhà văn hóa.
Hơn 20 tỷ đồng hỗ trợ bà con phát triển sản xuất và đa dạng hóa sinh kế, nhân rộng các mô hình giảm nghèo.
Gần 10 tỷ đồng còn lại để duy tu bảo dưỡng các công trình được đầu tư trước đó và đào tạo, nâng cao năng lực cộng đồng, cán bộ cơ sở ở các xã an toàn khu.
Các thôn đặc biệt khó khăn. Nguồn vốn sẽ được phân bổ xuống 6 huyện, gồm huyện Lâm Bình, Na Hàng, Chiêm Hóa, Hàm Yên, Yên Sơn và Sơn Dương.
Tuyên Quang hiện có 699 thôn bản đặc biệt khó khăn, tỷ lệ người dân tộc thiểu số chiếm gần 54.
Nhằm tạo điều kiện cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số, đặc biệt là hộ nghèo, có đủ điều kiện cơ bản về sản xuất, ổn định đời sống.
Năm 2018, tỉnh Tuyên Quang cũng đã bắt đầu thực hiện chính sách đặc thù hỗ trợ phát triển kinh tế.
Xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi đến năm 2020.